Đề án thí điểm mô hình chính quyền đô thị của thành phố Hà Nội đang được tiếp tục hoàn thiện trên cơ sở ý kiến của các chuyên gia, các nhà quản lý cũng như là chính quyền địa phương các quận, huyện.
Hầu hết các ý kiến đều chung một nhận định, xây dựng mô hình chính quyền đô thị cần hướng tới phục vụ người dân.
Một mô hình chính quyền đô thị hướng tới phục vụ nhân dân là một mô hình như thế nào?
Các chuyên gia cho rằng đề xuất mô hình chính quyền đô thị phải nằm trong khuôn khổ quy định của Hiến pháp năm hai nghìn.
Mô hình đó phải được tính đến sự khả thi khi thực hiện, gắn liền với thể chế chính trị của đất nước, đặc biệt phải phù hợp với đặc thù của thành phố Hà Nội cũng như bám sát yêu cầu phát triển của thủ đô.
Xuất phát từ cơ sở thì chúng tôi cho rằng là cải cách gì thì cải cách, chính quyền đô thị hay chính quyền mấy cấp thì đòi hỏi của đại đa số người dân là phải bộ máy phải tinh gọn.
Cái thứ hai là phải.
Tiêu tốn ít tiền nhất của nhà nước.
Cái thứ ba là phải phục vụ tốt nhất cho người dân.
Người dân thay vì phải đến trực tiếp làm việc với các cơ quan hành chính thì nay có thể ngồi ở nhà thông qua mạng để mà đăng ký, để mà xử lý các công việc và chính quyền sẽ trả lời thông qua trên mạng. Đây là một.
Đây là một cái mô hình của cái chính quyền hiện đại.
Và cái đó là chương trình tổng thể cải cách hành chính nhà nước.

Ta phải chuyển sang một nền hành chính hiện đại.
Xây dựng chính quyền đô thị của thành phố Hà Nội trong tương lai là yêu cầu đúng đắn, phù hợp với sự phát triển của đất nước.
Hà Nội là thủ đô của cả nước, vì vậy mô hình chính quyền đô thị cần tuân thủ những quy tắc, điều kiện đặc thù của một thủ đô, đặc biệt là đặc điểm về chính trị, hành chính, văn hóa và giao lưu quốc tế.
Đây là vấn đề rất lớn, vấn đề rất lớn nhưng mà nó lại có cái tư tưởng lý luận và nó đã có hiến pháp cho phép.
Thế thì bây giờ chúng ta xây dựng cái chính quyền đô thị thì chúng ta.
Phải thấy ta cần như vậy, ta cần phải có như vậy, cần là vì gì?
Đô thị phát triển thì phải quản lý đô thị theo kiểu khác.
Hai là chúng ta phải đã nói đô thị tức là chúng ta lại phải thể hiện được là cái tính quần cư, tính tập trung.
Thế là phải có mô hình phù hợp thì bây giờ theo tôi đề ra thực hiện là rất là tốt.
Một cái thành phố thuộc trung ương nhưng mà cái diện tích nông thôn ấy nó lại rất lớn so với các thành đô thị khác.
Với cái đặc điểm như vậy thì chúng ta không thể tạo ra một cái mô hình chính quyền đồng nhất cho tất cả.
Các đơn vị hành chính của Hà Nội được, mà lại phải quan điểm là đa dạng hóa cái mô hình chính quyền địa phương ngay ở Hà Nội.
Phải huy động được mỗi người dân Hà Nội là một chủ thể tích cực tham gia vào quá trình xây dựng chính quyền đô thị.
Chỉ khi nào chúng ta thấy rằng mỗi người dân đã là công việc của mình, quan tâm đến vì liên quan đến lợi ích của người dân.
Và chúng ta lấy người dân làm trung tâm của cải cách thì lúc đó tôi nghĩ rằng những cái đổi mới đó, những cái thí điểm đó sẽ thành công.
Một mô hình chính quyền đô thị trong tương lai cần tinh gọn về bộ máy tổ chức, tránh cồng kềnh.
Nhiều chức năng không rõ ràng và quan trọng chính quyền đô thị đó phải hướng tới phục vụ nhân dân.
Mang lại nhiều tiện ích nhất cho nhân dân và phải tạo được sự tin tưởng vào chính quyền trong lòng người dân.